Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Sẽ thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 1 năm 2020.
Chuyến thăm diễn ra trước thềm kỷ niệm 67 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Và vào thời điểm nhân dân hai nước đang cùng chuẩn bị đón Tết Đinh Dậu.
Đây là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sau Đại hội 12 của Đảng ta.
Nhằm tiếp tục đưa quan hệ Việt Trung phát triển lành mạnh, ổn định vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình thịnh vượng của khu vực và thế giới.